Ba anh em ruột rủ nhau đi đánh người gây thương tích vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk điều tra và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 4 tháng 8 năm 2020.
Em ruột của hai đối tượng trên là Đinh Xuân Tuẩn có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với Nguyễn Thế Vinh và Phan Đức Anh ở cùng xã.
Sau khi được người dân xung quanh can ngăn, Vinh và anh đi về nhà, còn Tuẩn chạy về báo cho hai anh ruột là Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân về chuyện mình bị đánh.
Lúc sau thì ba anh em đã rủ nhau cầm theo một cờ đê 32 và một tuyếp sắt chạy đuổi theo đánh Vinh và Anh.
Trong lúc đánh hội đồng, Tuẩn đã dùng cờ lê đánh vào đầu và người làm anh Phan Đức Anh gục xuống đường bị thương tích 18.
Sau khi bắt khẩn cấp Đinh Xuân Tuẩn, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân cũng về hành vi giết người.